Sau khi Triều Tiên phóng một vệ tinh do thám quân sự vào sáng ngày hôm nay.
Chính phủ Hàn Quốc đã thông qua đề xuất đình chỉ một phần thỏa thuận quân sự liên triều.
Ký kết hồi năm 2018. Liên Hợp Quốc, Mỹ và Nhật Bản cũng đã có phản ứng về vụ việc này.
Quyết định đình chỉ một thỏa thuận quân sự toàn diện giữa hai miền Triều Tiên.
Được đưa ra trong cuộc họp nội các bất thường do Thủ tướng Han Duck-soo chủ trì.
Chính phủ Hàn Quốc đã thông qua đề xuất đình chỉ một phần thỏa thuận quân sự liên triều.
Ký kết hồi năm 2018 và nối lại các hoạt động do thám và giám sát quanh khu vực biên giới liên triều.
Trước đó, trong cuộc họp với Hội đồng An ninh Quốc gia Hàn Quốc,
Tổng thống Yoon suk yeol đã chỉ đạo triển khai các biện pháp đáp trả phù hợp.
Đồng thời duy trì phối hợp chặt chẽ với Mỹ và Nhật Bản.
Các đặc phái viên của Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã tiến hành điện đàm.
Sau khi Triều Tiên phóng vệ tinh mà ba nước cho là vệ tinh quân sự.
Các quan chức đã phản đối vụ phóng và bày tỏ quan ngại khi Triều Tiên đẩy sớm vụ phóng một giờ.
So với thời điểm thông báo trước đó gây nguy hiểm cho các máy bay và tàu thuyền.
Cùng ngày, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và chính phủ Mỹ cũng như Thủ tướng Nhật Bản.
Đã bày tỏ quan ngại vụ phóng vệ tinh, cho rằng đây là hành động có thể làm gia tăng căng thẳng.
Và có nguy cơ gây bất ổn an ninh trong khu vực.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã kêu gọi đàm phán trên bán đảo Triều Tiên.
Trung Quốc cam kết duy trì hòa bình và sự ổn định cũng như thúc đẩy các giải pháp chính trị trên bán đảo Triều Tiên.
Trong diễn biến liên quan, ngày 22 tháng 11, chính phủ Hàn Quốc cho biết nước này đang thảo luận với Mỹ và Nhật Bản.
Về việc tiến hành các cuộc tập trận hải quân Hàn Mỹ, Hàn Mỹ-Nhật ở các vùng biển phía nam bán đảo Triều Tiên vào cuối tuần này.
Cuộc tập trận Hàn Mỹ dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 25 tháng 11 và tập trận ba bên sẽ diễn ra vào.